Thưa quý vị, thời gian qua, người dân ở thành phố Hồ Chí Minh bức xúc vì tình trạng bãi giữ xe.
Chiếm trọn vỉa hè xung quanh các bệnh viện.
Để đi bộ qua những khu vực này, họ buộc phải xuống lòng đường.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông, gây khó khăn cho người điều khiển phương tiện.
Khi phải tránh né.
Trước thực trạng trên, Sở Giao thông Vận tải đề nghị.
Ủy ban nhân dân một số quận và các đơn vị chức năng kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Để đảm bảo mỹ quan đô thị và an toàn cho người dân.
Đây là bãi giữ xe nằm trước bệnh viện Răng Hàm Mặt, đường Trần Hưng Đạo, quận 1.
Nhìn vào bãi xe với hàng rào chắn kiên cố, kỹ càng như thế này.
Nhiều người sẽ lầm tưởng vỉa hè này thuộc quyền sử dụng.
Hoặc đã được cơ quan chức năng cấp phép dịch vụ bãi giữ xe.
Thực tế thì không đơn vị nào cấp phép cho hoạt động như thế này.
Không chỉ ở đây, hàng loạt điểm giữ xe ở bệnh viện khu vực trung tâm thành phố.
Như Bệnh viện Mắt, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Đại học Y Dược, Bệnh viện Hùng Vương.
Tình trạng chiếm dụng vỉa hè khiến người dân phải đi bộ dưới lòng đường.
Cũng đang gây bức xúc trong dư luận.
Đã là đường phố thì phải có cái lối đi để dành cho người đi bộ.
Mà bây giờ cứ chiếm dụng hết để sử dụng để kinh doanh.
Thì không biết là người đi bộ đi vào đâu, cho nên là bây giờ là cũng chỉ kiến nghị.
Là có được cái lối đi để dành riêng cho người đi bộ.
Để người ta còn có được cái trật tự, nói chung là trật tự chung cho toàn thành phố.
Trước tình trạng trên, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã ra tối hậu thư.
Đối với các bãi giữ xe đang bao vây nhiều bệnh viện lớn trên địa bàn.
Thế nhưng hơn một tuần trôi qua, những bãi xe này vẫn tiếp tục duy trì hoạt động.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục kiểm tra, ghi nhận.
Để có phương án xử lý kiên quyết hơn.
Do cái bệnh viện, nhu cầu bệnh viện cao thì bệnh viện có làm việc với Ủy ban quận 3.
Thì quận 3 mới giải quyết cái trường hợp của bệnh viện mắt thôi.
Nhưng mà cấp vẫn chừa một lối đi cho.
Người dân chứ không phải là cấp hết.
Do nhu cầu mỗi bệnh viện chứ mình không phải là mình cấp đại trà.
Chứ hiện tại là cái chỗ nào mà không cấp, không cho thì quận vẫn tiếp tục xử lý.
Mấy cái trường hợp lấn chiếm.
Hiện thành phố cho phép làm bãi xe tạm trên vỉa hè của hơn 100 tuyến đường.
Và phải chừa lại ít nhất 1,5 mét bề rộng để dành cho người đi bộ.
Liên quan đến việc giải quyết tình trạng các bãi giữ xe chiếm vỉa hè.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có văn bản đề nghị.
Quỹ ban nhân dân.
Các quận 1, quận 3, quận 4, quận 5, quận 6, quận 10 và quận 11.
Chỉ đạo lực lượng chức năng tổ chức tháo dỡ ngay các hàng rào bố trí trên vỉa hè.
Gây cản trở người đi bộ, người khuyết tật lưu thông.
Đồng thời phải hoàn trả vỉa hè theo nguyên trạng.
Ngày 25 tháng 5, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Nguyễn Phi Hồng, sinh năm 1900.
Ngụ tại phường Xuân Trung, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Về hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ ngày 23 tháng 5.
Lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an thành phố Long Khánh và công an phường Xuân Trung.
Bắt quả tang Hồng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại nhà ở khu phố 1, phường Xuân Trung.
Thu giữ 14 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Qua đấu tranh, Hồng khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Số ma túy trên y mua với giá 2 triệu đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ở địa bàn huyện Trảng Bom để về sử dụng dần thì bị bắt.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tập trung triệt phá.
Nhiều vụ tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Cũng liên quan đến những sai phạm trong vụ Việt Á.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long cho biết cũng đã phê chuẩn lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Đoàn Văn Hùng, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Ngoài ông Hùng, còn hai cán bộ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long cũng bị khởi tố bắt giam.
Trước đó, Thanh tra tỉnh Vĩnh Long kết luận trong năm
Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long thực hiện 11 gói mua hóa chất, vật tư, môi trường phát hiện SARS-CoV-2.
Được chia thành 35 gói thầu, gồm 32 gói thầu chỉ định.
Một gói thầu chào mừng hàng cạnh tranh qua mạng và hai gói thầu chỉ định rút gọn.
Tổng giá trị thực hiện hợp đồng là gần 74 tỷ đồng, đã nghiệm thu thanh toán hơn 68 tỷ đồng.
Và chưa thanh toán hơn 5,5 tỷ đồng.
Trong 11 gói mua sắm tại Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long, công ty Việt Á có tham gia 6 gói thầu.
Với 5 hợp đồng cung cấp hóa chất, vật tư môi trường phát hiện SARS-CoV-2.
Với tổng giá trị ký hợp đồng hơn 24,1 tỷ đồng, 5 hợp đồng.
Số tiền đã thanh toán hơn 24 tỷ đồng, còn lại hơn 31 triệu đồng chưa thanh toán.
Đối với 6 gói thầu của công ty Việt Á, công an đã có công văn yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long.
Cung cấp hồ sơ, tài liệu phục vụ công tác điều tra.
Đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt giam ông Đoàn Văn Hùng.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long.
Trước tình trạng trong thời gian gần đây, thành phố Hồ Chí Minh liên tục ghi nhận những ca mắc sốt xuất huyết.
Ở cả người lớn và trẻ em tại các bệnh viện có xu hướng tăng, báo động và ghi nhận 79 ổ dịch mới.
Ngày 25 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã thành lập đoàn kiểm tra tại các ổ dịch lớn.
Trong đó có ấp Tân Đông Ba, xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, tp hcm.
Là một trong những địa phương có người chết và số ca mắc sốt xuất huyết cao.
Đây là địa bàn xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi có 15 ổ dịch sốt xuất huyết với một người chết.
Nơi đây từ đầu năm đến nay đã có 115 ca sốt xuất huyết.
Trong đó có 1 ca tử vong, tăng 95 ca.
So với năm 2021. Dù vậy, người dân vẫn còn chủ quan trong phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Tại khu nhà trọ thuộc thôn Tân Đông, xã Thới Tam Thôn và trường tiểu học Tam Đông.
Đoàn kiểm tra đã khảo sát những khu vực có nguy cơ xuất hiện lăng quăng tại trường.
Và trao đổi với nhà trường nhằm tăng cường hơn công tác phòng dịch.
Đây là những điểm nguy cơ làm phát sinh lăng quăng và có thể gây bệnh sốt xuất huyết.
Cho học sinh cũng như người dân sinh sống xung quanh khu vực này.
Những cái chỗ mà mình thấy là kêu là có lăng quăng này nọ.
Thật ra là cái phần này thì cũng chủ quan của nhà trường.
Hai cái thùng bồn hồi nãy là hai cái thùng, một thùng nước và một thùng cát.
Để phòng cháy chữa cháy theo quy định.
nhưng mà vấn đề là vừa đòi mưa quá do đó là nó đã vô nước
Quá do đó là nó lại vô nước, cái nắp thì nó không kỹ, do đó phần sơ suất của nhà trường là chưa có nhìn nhận đến vấn đề này.
Chúng ta vừa vận động thuyết phục, rồi yêu cầu những cái nơi mà chưa tốt thì phải có cam kết.
Nhưng mà nếu mà tái kiểm tra.
Là vẫn chưa có thay đổi, vẫn vi phạm thì chúng tôi cũng đề xuất là địa phương đó.
Các ủy ban dân phường xã thì phải có những cái xử lý, xử phạt theo quy định.
Những ngày gần đây, số ca sốt xuất huyết tăng mạnh và có nguy cơ bùng thành dịch.
Dự đoán trước tình hình, ngành y tế thành phố đã quyết liệt chỉ đạo các trung tâm y tế.
Quận, quyện tập trung tuyên truyền người dân về tác hại của sốt xuất huyết.
Gần 80 ổ dịch được phát hiện trong những ngày qua.
Người chết cùng với việc thành phố Hồ Chí Minh.
Liên tục mưa trong những ngày vừa qua khiến ao tù nước đọng nhiều.
Đáng nói số ca mắc sốt xuất huyết nặng năm nay cao hơn các năm.
Gây khó khăn cho ngành y tế thành phố.
Như thời gian qua. Hiện nay anh em qua cái quá trình chống dịch Covid.
Thì đã có một cái kinh nghiệm phối hợp rất là tốt rồi.
Bởi vì địa bàn mà có chỗ này tốt, chỗ kia không tốt thì tác dụng rất là thấp.
Do đó chúng tôi mong muốn rằng là tất cả các đơn vị phát huy đầy đủ toàn bộ các mạng lưới của thành phố.
Để tất cả các nơi.
Đều hạn chế tối đa được những thiệt hại.
Và bởi vì như tôi nói là bệnh nào cũng vậy.
Covid hay là sốt xuất huyết hay là sởi hay là tay chân miệng.
Thì đều là những bệnh mà đều có nguy cơ tử vong hết.
Chúng ta không thể coi thường được.
Đừng nghĩ là chỉ có mỗi Covid mới đáng sợ.
Do đó chúng ta cần phải chung tay để sớm chặn đứng cái đà phát triển của tất cả các bệnh này.
Dịch sốt xuất huyết tại thành phố Hồ Chí Minh chưa có dấu hiệu chững lại.
Mà ngày càng diễn biến phức tạp hơn, quyết liệt, thực chất và rốt ráo.
Đó là yêu cầu của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đối với ngành y tế và các địa phương.
Cần phải làm tốt hơn nữa công tác tuyên truyền về tác hại của sốt xuất huyết trong người dân.
Để tránh nguy cơ dịch chồng dịch, đặc biệt là trong bối cảnh thành phố.
Vừa hồi phục sau đại dịch Covid-19.
Ngày 25 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Trần Trọng Giáp, 38 tuổi, nơi thường trú thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Và khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bà Nguyễn Thị Hạnh, 54 tuổi.
Hộ khẩu tại quận Gò Vấp, tp hcm và ông Ngô Thành Trung, 41 tuổi.
Hộ khẩu tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng do liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty Phước Điền có trụ sở chính tại địa chỉ phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương. Theo điều tra, Trần Trọng Giáp là cổ đông công.
Phước Điền đã có hành vi gian dối trong việc ký hợp đồng nguyên tắc thỏa thuận chuyển nhượng đất nền.
Tại dự án khu dân cư An Hòa Residence và dự án khu dân cư Hòa Lợi 1.
Thông qua việc ký hợp đồng nêu trên, Trần Trọng Giáp đã giúp sức cho bị can Đặng Văn Truyền.
Tuổi, tổng giám đốc công ty Phước Điền, chiếm đoạt của 11 bị hại mua đất nền thuộc hai dự án trên.
với tổng số tiền hơn 3,46 tỷ đồng.
Trần Trọng Giáp được chia lợi nhuận từ việc kinh doanh đất nền tại hai dự án nêu trên.
Nguyễn Thị Hạnh là phó tổng giám đốc công ty Phước Điền. Thông qua việc ký hợp đồng nêu trên.
Nguyễn Thị Hạnh đã giúp sức cho bị can Đặng Văn Truyền chiếm đoạt của 6 bị hại mua đất nền.
Dự án khu dân cư Hòa Lợi 2 với tổng số tiền hơn 3,17 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Hạnh không được hưởng lợi từ việc kinh doanh đất nền của dự án nêu trên.
Ngô Thành Trung không phải là cổ đông của công ty Phước Điền và biết dự án khu dân cư An Hòa Residence.
Không đủ điều kiện tách thửa nhưng Ngô Thành Trung vẫn đứng tên chủ sở hữu đất.
Để ký hợp đồng nguyên tắc thỏa thuận chuyển nhượng đất nền tại dự án khu dân cư An Hòa Residence.
Giúp sức cho Đặng Văn Truyền chiếm đoạt của 10 bị hại mua đất nền của khu dân cư An Hòa Residence.
Với tổng số tiền hơn 2,62 tỷ đồng, Ngô Thành Trung không được hưởng lợi từ việc kinh doanh đất nền.
Của dự án nêu trên. Trước đó, ngày 5 tháng 11 năm 2021, Đặng Văn Truyền.
Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng Thương mại Dịch vụ Phước Điền.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố bị can.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục xác minh làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Bình Dương thông báo ai là bị hại liên quan đến hai công ty nêu trên.